Thời gian qua, với nỗ lực đầy quả cảm và đáng tự hào của đội tuyển U23 Việt Nam.
Bóng đá Việt Nam gần như đã lấy lại được sự quan tâm và ủng hộ của người hâm mộ trên cả nước.
Với mục đích tiếp tục tạo một môi trường bóng đá trong sạch, nâng cao chất lượng bóng đá nước nhà.
Tạo cơ sở và niềm tin với người hâm mộ. Lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Và Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc đã được tổ chức tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Những gì mà đội tuyển U23 Việt Nam đạt được trong giải đấu U23 châu Á trên đất Thường Châu vừa qua.
Không chỉ là kết quả của nỗ lực của ban huấn luyện, huấn luyện viên trưởng Park Hang Seo.
Mà còn phải kể đến những quyết tâm cống hiến của mỗi cầu thủ.
Đó là kết quả của đội ngũ những nhà làm thể thao, mà trong đó có cả những nhà quản lý tại VFF.
Với mong muốn xây dựng một nền bóng đá trong sạch, đẩy mạnh sự phát triển của bóng đá Việt Nam.
Đây cũng chính là chiến lược dài.
Hạn là cái đích hướng tới của một nền bóng đá tiên tiến.
Việc ký kết thỏa thuận hợp tác lần này cũng không nằm ngoài mục đích đó.
Trong thời gian qua, mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Hàn Quốc đã phát triển vượt bậc trên nhiều lĩnh vực.
Như kinh tế, văn hóa và thể thao.
Đặc biệt vừa qua, đội tuyển U23 Việt Nam đã làm nên huy chương bạc lịch sử tại U23 châu Á.
Trong đó có sự góp công lớn của huấn luyện viên Park Hang Seo người Hàn Quốc.
Nên tôi nghĩ từ nay về sau, Việt Nam và Hàn Quốc ngoài vấn đề kinh tế.
Thì chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ, hợp tác và đồng hành cùng với nhau.
Để quản lý một nền thể thao trong sạch, trong đó có bóng đá.
Biên bản ghi nhớ bao gồm các nội dung chia sẻ trao đổi nguồn nhân lực đào tạo.
Phát triển quản lý bóng đá với mục đích thắt chặt mối quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Cũng như thúc đẩy mối quan hệ hợp tác và sự phát triển bóng đá của hai quốc gia Việt Nam Hàn Quốc.
Trong thời gian sắp tới thì về phía Liên đoàn bóng đá Việt Nam cũng sẽ tiếp tục có những cái hoạt động hợp tác với Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc.
Thông qua là ngay đầu tháng 4 thì đội tuyển U19 chúng ta sẽ thi đấu một giải đấu ở Hàn Quốc.
Với ba quốc gia rất là mạnh là đội tuyển U19 Hàn Quốc.

Có thể khẳng định những bước đi đúng đắn của những nhà làm chính sách.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển của bóng đá trong nước.
Giúp bóng đá Việt Nam bắt kịp với tốc độ phát triển của nền bóng đá tiên tiến trên thế giới.